Tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra lễ trao giải sách hay năm 2000.
Đây là năm thứ 10 giải thưởng được trao, cũng đồng thời đánh dấu hành trình 10 năm khuyến đọc.
Nhằm góp phần đưa những cuốn sách hay, sách quý đến với công chúng.
Giải sách hay năm 2020 được trao ở 7 hạng mục, bao gồm nghiên cứu, giáo dục, kinh tế.
Quản trị, văn học, thiếu nhi và phát hiện mới.
Sau hơn 5 tháng thẩm định bình chọn, hội đồng đã hoàn tất lựa chọn và tìm ra 15 tựa sách.
Xứng đáng nhất để trao tặng giải sách hay năm hai nghìn.
Qua 10 năm, giải sách hay đã vinh danh 62 tác phẩm viết, 70 công trình dịch thuật.
Của các tác giả trong và ngoài nước.
Kể từ mùa giải năm nay, giải sách hay sẽ được tổ chức định kỳ 2 năm một lần.